Để sẵn sàng cho công tác phòng chống dịch bệnh ncov trên địa bàn.
Thành phố Hà Nội vừa công bố thêm 7 đường dây nóng để tiếp nhận các thông tin về dịch bệnh.
Các đường dây nóng tiếp nhận các thông tin về dịch bệnh ncov là số điện thoại của 6 bệnh viện.
Và Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội, cụ thể bao gồm Bệnh viện Thanh Nhàn, Bệnh viện Đống Đa.
Bệnh viện Bắc Thăng Long, Bệnh viện Hà Đông, Bệnh viện Đức Giang, Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương.
Và Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật.
Trước đó, Sở Y tế Hà Nội cũng đã công bố 3 số điện thoại đường dây nóng.
Để sẵn sàng tiếp nhận thông tin về dịch bệnh nCoV trên địa bàn.